Và mở đầu sẽ là thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ sáng nay, bão số 5 ở trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 tới 4 mét. Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh.
Đông Bắc Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.